Mở đầu sẽ là thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19 ở trong nước.
Theo thông tin từ Bộ Y tế, trong ngày 20 tháng 9 có 6.821 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
nâng tổng số ca được điều trị khỏi là bốn trăm sáu mươi bốn ba trăm hai mươi sáu ca
Trong 24 giờ qua đã thực hiện 195.451 xét nghiệm cho 413.463 lượt người.
Tổng số liều vaccine covid mười chín đã được tiêm là 34 055,590 liều và.
Trong đó tiêm một mũi là 27.913.529 liều, tiêm mũi hai là 6.640.061 liều.
Sở Y tế Hà Nội sáng nay cũng công bố một trường hợp mắc mới covid mười chín.
Người này thuộc chùm ca liên quan tp hcm đã được cách ly trước đó.
Vâng thưa quý vị, liên quan đến chùm ca bệnh mới.
Phát hiện tại xã Phù Vân, thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam vào chiều ngày 20 tháng 9.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hà Nam đề nghị như sau.
Những ai đã từng tiếp xúc gần với bệnh nhân 687470 từ ngày 4 tháng 9 đến ngày 15 tháng 9.
Tại công ty đồ chơi Dream 1, khu công nghiệp Châu Sơn, thành phố Phủ Lý.
Những ai đến khu vực trả kết quả tại Ubnd xã Phù Vân, thành phố Phủ Lý vào sáng ngày 6 tháng 9.
Những ai đến Bệnh viện Đa khoa Việt Mỹ, địa chỉ tại quốc lộ 1A, phường Hai Bà Trưng, thành phố Phủ Lý.
Từ 7 h 30 đến 8 h 30 ngày mười chín tháng chín.
Những ai đã đến quán bia Sông Châu ở đường Lê Lợi, phường Lương Khánh Thiện, thành phố Phủ Lý vào 20 h ngày 13 tháng 9.
Liên hệ ngay với cơ quan y tế gần nhất hoặc gọi điện thoại đến đường dây nóng Sở Y tế tỉnh Hà Nam.
Theo số điện thoại 0988 826 373, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hà Nam 0983 199 839 hoặc 0915.
hoặc chín trăm mười năm hai mươi tám chín trăm sáu mươi ba để được theo dõi sức khỏe và hướng dẫn
Hướng dẫn các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Thưa quý vị, bắt đầu từ 6 giờ sáng ngày hôm nay ngày 21 tháng 9.
Thành phố Hà Nội đã quyết định nhiều quy định liên quan đến giãn cách xã hội.
Và theo đó, toàn thành phố thực hiện công tác phòng chống dịch theo nguyên tắc chỉ thị 15 của Thủ tướng Chính phủ.
Và một số nguyên tắc cao hơn theo hướng nới lỏng từng bước để bảo đảm an toàn phòng chống dịch.
Và theo ghi nhận thực tế thì các tuyến đường sau khi bỏ việc phân vùng mật độ giao thông nội đô.
đã bắt đầu đồng hành
Đông đúc trở lại. Ghi nhận sau của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân trong buổi sáng ngày hôm nay.
Bắt đầu từ 6 giờ sáng ngày hôm nay thì thành phố đã chính thức áp dụng là không phân vùng với trên địa bàn thành phố.
thậm chí tại một số nút giao thông như tới đường trường trinh nga tư sở láng nguyên trãi vạch đài ba

nhiều người tham gia giao thông đã trả lên vỉa hè và đôi lúc cũng xuất hiện tình trạng vi phạm giao thông
Nút giao thông như tuyến đường.

Lúc xuất hiện tình trạng.
Ứ nhẹ do lượng phương tiện đông, nhiều người tham gia giao thông đã tràn lên vỉa hè. Và.
Đôi lúc cũng xuất hiện tình trạng vi phạm giao thông. Thực ra hôm nay là quá đông, mình đi làm bình thường thì một mình mình gần như là một đường. Hôm nay thì đông quá. Ra mặc dù là 5K nhưng mà cái nguy cơ cảm giác là nó vẫn cao. Nói chung là cũng phải tự bảo vệ mình thôi.
Nếu mà so với trước đây tôi đi làm ấy thì số lượng người khoảng 50 đến 60%.
Đã quay trở.
Lại làm việc, cảm thấy như thế. Trước đây là đông lắm, kéo tít cuối cầu.
Bây giờ nó chỉ mới một nửa thôi.
Đoán là nó tăng khoảng 3-4 lần so với hồi giãn cách.
Vui mừng cũng lo lắng anh ạ.
Tại vì cũng đông người hơn đấy.
Dịch bệnh cũng chưa kiểm soát hết.
Mình lo lắng ấy ạ.
Mà mọi cái nó đi lại bình thường thì nó cũng đỡ hơn cho người dân.
Để đảm bảo an toàn giao thông, lực lượng cảnh sát giao thông đã bố trí lực lượng có mặt tại các nút giao thông trọng điểm.
Lên các phương án phân luồng từ xa chống ủn ứ.
Đồng thời chủ động phân luồng các chiều phương tiện khi lượng phương tiện quá đông hướng về trung tâm thành phố.
Nếu mà xảy ra ùn tắc thì ngay lập tức có những tổ tuần tra đến để phối hợp với các chỗ chốt ùn tắc đó.
Trên tinh thần, trên tình hình thực tế thì.
Sẽ phân luồng cho các phương tiện đi vào các nút giao thông mà không bị ùn tắc để cho lưu.
Lượng phương tiện được thoát nhanh hơn để làm sao phân luồng để cho người dân người ta đi lại được một cách nhanh nhất và không gây ùn tắc lâu dài.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cũng cho biết sẽ thực hiện tạm dừng các loại hình vận tải công cộng trong và ngoài thành phố.
Đồng thời, tiếp tục duy trì việc kiểm tra người và phương tiện cả chiều ra và vào tại 23 chốt cửa ngõ thành phố.
Nhất là đối với người từ vùng có dịch.
Nguy cơ cao, tạo điều kiện tối đa cho xe luồng xanh của các tỉnh đi qua thành phố.
Cũng bắt đầu từ 6 giờ hôm nay, một số dịch vụ như cắt tóc gội đầu, dịch vụ sửa xe, các cửa hàng ăn uống chỉ được bán mang về đã được phép mở cửa trở lại.
Hà Nội sẽ tổ chức dạy học trực tiếp khi dịch bệnh được kiểm soát.
Thành phố sẽ xem xét cho học sinh quay trở lại trường vào đầu tháng 11 khi hoàn thành tiêm phủ mũi 2 vaccine phòng COVID-19 cho người dân. Hiện.
hà nội đã tiêm phủ mũi hai vaccine phòng covid mười chín cho người dân

Nhưng trạng thái thành phố vẫn chưa thể về bình thường mới vì mũi hai mới đạt tỷ lệ 12%.
Trong khi Bộ Y tế quy định muốn trở về bình thường mới thì phải trên 70% mũi 1 và trên 20% mũi 2.
Để hướng tới mục tiêu đưa thành phố trở về trạng thái bình thường mới, Hà Nội sẽ tranh thủ đợt phòng chống dịch.
Theo các giải pháp mới khi được cấp đủ vaccine sẽ tiêm phủ mũi 2 cho người dân từ 18 tuổi trở lên.
Và cố gắng hoàn thành.
Tiêu này vào đầu tháng 11 năm 2021.
Trên cơ sở đó, Hà Nội sẽ tính phương án cho học sinh quay trở lại trường.
Cũng như cho các trường cao đẳng đại học hoạt động trở lại.
Một đối tượng vừa bị công an tp Biên Hòa tỉnh Đồng Nai tạm giữ hình sự để điều tra xử lý.
Đối tượng là Văn Đức Hùng, chú tại tỉnh Bình Phước.
Đối tượng này đã đặt mua quần áo, quân hàm và biển tên với mục đích giả danh quân nhân.
Để đi qua các chốt kiểm soát phòng chống dịch covid mười chín.
Ngày 20 tháng 9, tại chốt phong tỏa kiểm dịch số 04 đường Nguyễn Văn Tiên.
Phường Trảng Giài, thành phố Biên Hòa, Văn Đức Hùng đã tự xưng là cán bộ lữ đoàn biệt động B29.
Bộ đội đặc công và đề nghị lực lượng làm nhiệm vụ cho qua chốt kiểm soát.
Nhận thấy Hùng có nhiều biểu hiện nghi vấn, lực lượng trực chốt yêu cầu Hùng xuất trình.
Giấy đi đường và giấy tờ tùy thân nhưng Hùng không xuất trình được.
Qua phối hợp xác minh, công an tp Biên Hòa đã xác định Hùng không phải là quân nhân.
Thuộc Lữ đoàn biệt động B 29 bộ đội đặc công.
Tại cơ quan công an, Hùng khai nhận quần áo, quân hàm và biển tên Hùng mua.
Ở một cửa hàng bán đồ tại tỉnh Bình Dương và đặt mua trên mạng xã hội với mục đích.
Giả danh quân nhân để đi qua các chốt kiểm soát phòng chống dịch COVID-19. Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự.
Một đường dây đánh bạc trực tuyến trái phép với quy mô lớn vừa bị phòng an ninh mạng.
Và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao công an tỉnh Nghệ An phối hợp công an huyện Nghi Lộc.
Triệt xóa thành công và bắt giữ 9 đối tượng có liên quan.
Qua điều tra, cơ quan công an xác định thủ đoạn của các đối tượng là liên kết với các đối tượng.
Quản lý phát hành trái phép các ứng dụng game đánh bài đổi thưởng online, nổ hũ, b 29.
Choáng G8 để mở đại lý tiền game online cấp 2 nhằm mục đích mua và bán tiền ảo trong game.
Để có tiền tham gia đánh bạc, người chơi phải dùng tiền thật để mua tiền ảo trong game.
Đồng thời đổi được tiền ảo thành tiền thật.
Bước đầu làm rõ số tiền các đối tượng sử dụng để đánh bạc từ đầu năm 2020 đến nay lên đến trên 50 tỷ đồng.
Tăng vật thu giữ gồm một xe ô tô, ba máy tính sách tay, 20 điện thoại di động, 10 thẻ ngân hàng.
Sim điện thoại và các tài liệu liên quan. Hiện cơ quan công an vẫn đang điều tra và mở rộng chuyên án.
Còn tại Khánh Hòa, công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa vừa bắt giữ đối tượng tàng trữ hơn 1.000 viên ma túy tổng hợp.
Cụ thể vào chiều ngày 16 tháng 9, Công an thành phố Nha Trang phối hợp với Công an phường Ngọc Hiệp phát hiện đối tượng Ngô Thái Lộc 29.
Tuổi, trú tại huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắc, có biểu hiện nghi vấn.
Tiến hành kiểm tra và làm việc, Lộc khai đang tàng trữ ma túy tại một phòng trọ ở phường Ngọc Hiệp.
Khám xét khẩn cấp phòng trọ của Lộc, tổ công tác đã phát hiện và thu giữ 1.114 viên nén và 10 gói nhựa hàn kín.
Nghi là ma túy. Lộc khai nhận toàn bộ viên nén nêu trên là thuốc lắc, còn các gói nhựa cũng là ma túy dưới dạng nước nhỏ.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử và tuyên phạt tử hình với bị cáo Nguyễn Quang Thìn, 32 tuổi.
Chú tại tỉnh Nghệ An và tuyên án trung thân đối với hai bị cáo cùng chú tại tỉnh Quảng Nam là Ngô Văn Truyền và Nguyễn Văn Lộc.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo có trạng vào tháng 10 năm 2020, Tuấn, Việt Kiều sống ở châu Âu đã cùng với Thìn tạo dựng một đường dây đưa thuốc lắc về Việt Nam để tiêu thụ.
Năm 2020, theo chỉ dẫn của Tuấn, Thìn đến một địa điểm ở cầu vượt Sóng Thần, tỉnh Bình Dương lấy ba lô chứa 4 viên thuốc lắc.
Rồi mang ma túy ra Đà Nẵng đưa cho Thìn một nửa để bán.
Khi cả hai đang giao ma túy tại một quán cơm trên địa bàn quận Liên Triểu thì bị công an thành phố Đà Nẵng phát hiện bắt giữ.
Vật chứng thu được là 4 viên ma túy thuốc lắc.
Trước hội đồng xét xử, Thìn khai nhận đã bán thuốc lắc với giá 150 đồng một viên, mua 1 viên sẽ được khuyến mại 100 viên.
Đối với Tuấn, Việt Kiều đang sinh sống ở châu Âu, cầm đầu đường dây ma túy này.
Công an thành phố Đà Nẵng đang tiếp tục mở rộng điều tra làm rõ.
Thưa quý vị và các bạn, một ổ nhóm tín dụng đen chuyên cho vay lãi nặng vừa bị công an huyện Gia Lâm phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an Hà Nội triệt phá.
Cơ quan công an đã xác định các đối tượng trong ổ nhóm này đều là những đối tượng cộng cán và rất manh động.
Bọn chúng sẵn sàng xiết nợ bằng cách đe dọa, khủng bố tinh thần hoặc dùng chất bẩn ném vào nhà các bị hại nếu chậm trả nợ.
Phản ánh ngay sau đây tại Hà Nội.
Đối tượng Lê Xuân Chiên, sinh năm 1989, hiện đang sinh sống tại Yên Viên, huyện Gia Lâm, Hà Nội, là người cầm đầu ổ nhóm chuyên cho vay lãi nặng trên địa bàn huyện Gia Lâm.
Bằng hình thức bốc bắt họ, tháng 11.
Năm 2020, một người dân trên địa bàn quận Long Biên đã nhiều lần vay tiền của Chiên với tổng số tiền là 500 triệu đồng.
Nhưng Chiên đã cắt lãi 57 triệu đồng và chỉ chuyển cho người này 443 triệu đồng.
Với cách thức tương tự, tháng 7 vừa qua, Chiên tiếp tục giới thiệu đàn em cho vay 500 triệu nữa.
Do không có tiền trả nợ khi đến hạn, bị hại đã bị Chiên cùng đàn em nhắn tin đe dọa, ném chất bẩn vào nhà.
Mục đích ném này làm gì?
Hết rồi người ta phải trả tiền.
Gây sức ép cho người vay và gia đình người vay để gia đình người vay và người vay phải trả tiền cho mình thì. Vâng.
Đây là những hung khí mà cơ quan công an đã thu giữ được tại nhà Lê Xuân Chiên.
Ngoài súng tự chế còn có dao, kiếm, bình xịt hơi cay và nhiều tài liệu khác chứng minh các hành vi phạm tội của nhóm đối tượng này.
Khi các bị hại chậm trả nợ, các đối tượng này đã gây ra nhiều vụ đe dọa.
Khủng bố tinh thần cả với người thân của các bị hại bằng các thủ đoạn như ném chất bẩn như dầu luyên, mắm tôm trộn với sơn vào nhà.
Chúng tập kết những các hung khí vũ khí này chủ yếu là để đi để hoạt động.
Mang cái tính chất là cái ổ nhóm nó manh động, nó bạo lực, quyết liệt để ép buộc là người dân phải trả nợ cho cái băng ổ nhóm này.
Các đối tượng đã quy tụ những đối tượng tiền án tiền sự ở trong địa bàn cũng như tỉnh ngoài.
Cho mọi người vay với cái lãi suất 5.000 cho đến 10.000 một triệu một ngày.
Và khi mà người bị hại không trả đủ hoặc trả chậm là các đối tượng đã có những cái hành vi để mà đe dọa, đổ chất bẩn, chất thải. Rồi.
Đặt vòng hoa tang, viết cáo phó gán ở cửa nhà, ở cổng.
Rồi là cao hơn nữa là có những hành vi đe dọa giết.
Hiện cơ quan điều tra đã triệu tập khám xét nơi ở của 6 đối tượng trong ổ nhóm này và đang tập trung làm rõ các hành vi phạm pháp.
Củng cố hồ sơ tài liệu để truy tố trước pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam Trịnh Ngọc Đồng sinh năm 1981.
Trú tại thôn Nao Sẻ, xã Gia Bắc, huyện Di Linh về tội vi phạm quy định về bảo vệ động vật nguy cấp quý hiếm.
Ngày 9 tháng 9.
Trên quốc lộ 28 chạy qua địa bàn xã Gung Ré, huyện Di Linh, lực lượng công an bắt quả tăng Đồng đang vận chuyển một cá thể động vật rừng tê tê có sống và có trọng lượng 3 kg.
Khám xét khẩn cấp nhà đối tượng, lực lượng chức năng phát hiện có một cá thể kỳ đà, một số cá thể và bộ phận động vật hoang dã, tổng số lượng là 96 cá thể.
Trong đó có 21 cá thể sống và 75 cá thể đã chết trong tủ lạnh gồm nhím, trồm cây, treo treo, rúi và nhiều bộ phận của cá thể sơn dương.
Với tổng trọng lượng là trên 150 kg.
Đây là những cá thể động vật hoang dã thuộc danh mục động vật rừng quý hiếm thuộc nhóm 2B theo quy định của chính phủ.
Công an huyện Di Linh đã gửi Viện Sinh thái và Tài nguyên sinh vật tại Hà Nội giám định ADN 96 cá thể bộ phận động vật nói trên đều là động vật hoang dã và xác định loài thuộc nhóm nguy cấp quý hiếm được ưu tiên bảo vệ.
vâng thưa quý vị
Tết Trung thu năm nay diễn ra trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 đang có nhiều diễn biến phức tạp, song nhu cầu tiêu dùng bánh trung thu phục vụ nhân dân vẫn tăng.
Do đó, vì lợi nhuận mà nhiều thương lái đã trà trộn vào các loại bánh quá hạn không rõ nguồn gốc, không tem nhãn tiêu thụ để kiếm lời bất chính và gây ảnh hưởng đến quyền lợi sức khỏe của người tiêu dùng.
Để ngăn chặn và làm rõ các cơ sở sản xuất kinh doanh vi phạm vệ sinh an toàn thực phẩm, Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Hà Nam đã phối hợp với lực lượng chức năng tăng cường kiểm tra và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Đây là số lượng bánh trung thu không rõ nguồn gốc xuất xứ vừa bị phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh Hà Nam phối hợp với lực lượng chức năng kiểm tra, phát hiện trên xe ô tô biển kiểm soát 90C 10345.
Do lái xe Ngô Văn Hùng, chú tại xã Hưng Công, huyện Bình Lục điều khiển.
vừa bị phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh hà nam

chú tại xã hưng công huyện bình lục điều khiển

là chủ hàng đang vận chuyển giao hàng
tại thời điểm kiểm tra duyên không xuất trình được hóa đơn chứng tử

Lưu thông ở trên thị trường.
Nhằm bảo vệ quyền lợi và sức khỏe người tiêu dùng.
Trong những ngày gần đây, phòng cảnh sát môi trường công an Hà Nam.
Phối hợp chặt chẽ với các lực lượng chức năng, tăng cường nhiều đợt kiểm tra.
Tập trung vào các cơ sở sản xuất kinh doanh có nhiều nghi vấn.
Để phát hiện, ngăn chặn kịp thời và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Tính tới thời điểm hiện tại, lực lượng cảnh sát môi trường đã phối hợp.
Với các lực lượng kiểm tra nhắc nhở hàng chục cơ sở kinh doanh bánh kẹo.
Xử phạt 8 cơ sở vi phạm với số tiền trên 32 triệu đồng.
Thu giữ và tiêu hủy hơn 5 sản phẩm bánh trung thu, bánh kẹo các loại.
Phòng Cảnh sát môi trường đã chủ động triển khai kế hoạch.
Của Ủy ban nhân dân tỉnh, của Cục Cảnh sát môi trường và ý kiến chỉ đạo của Giám đốc Công an tỉnh.
Đến 100% cán bộ chiến sĩ trong đơn vị.
Nêu cao tinh thần trách nhiệm, tăng cường quản lý địa bàn, nắm tình hình.
Phát hiện các hành vi vi phạm pháp luật liên quan đến vệ sinh an toàn thực phẩm.
Phòng Cảnh sát môi trường công an tỉnh đã phối hợp với đoàn liên ngành.
Vệ sinh an toàn thực phẩm của tỉnh tiến hành kiểm tra.
Cơ sở hoạt động trên lĩnh vực.
Sản xuất, kinh doanh.
Bánh kẹo phục vụ Tết Trung thu.
Trong quá trình kiểm tra thì đoàn đã nhắc nhở 22 cơ sở.
Và ra quyết định xử phạt hành chính đối với 8 cơ sở.
Trước tình trạng sản xuất kinh doanh.
Bánh trung thu không rõ nguồn gốc có chiều hướng gia tăng.
Vì vậy, cơ quan chức năng khuyến cáo người tiêu dùng.
Cần lựa chọn những cơ sở sản xuất kinh doanh uy tín.
Sản phẩm ghi đầy đủ các thông tin về cơ sở, ngày sản xuất, hạn sử dụng.
Và có dán tem chống hàng giả để mua bán.
Đồng thời chủ động cung cấp thông tin cho lực lượng chức năng.
đối với các cơ sở nghi vấn, góp phần làm tốt công tác phòng ngừa.
Ngăn chặn các trường hợp vi phạm về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Vì một trung thu vui vẻ, an toàn.